Thời gian gần đây, hàng chục hộ dân sinh sống gần quốc lộ 26 ở xã Eada, huyện Eak, tỉnh Đắk Lắk.
Đã gửi đơn kêu cứu đến các cơ quan chức năng nhằm yêu cầu chủ đầu tư trạm thu phí BOT EAK.
Phải đền bù thiệt hại về nhà cửa do quá trình thi công của đơn vị này.
Trong 2 năm 2016 và 2017, các đơn vị thi công dự án nâng cấp, mở rộng quốc lộ 26.
Đoạn qua xã Ea Đa, huyện Ea Ca, tỉnh Đắk Lắk nhằm thu phí do sử dụng các loại máy móc hạng nặng.
Tạo ra rung chấn lớn làm hư hỏng nhà cửa người dân.
Theo phản ánh của người dân, mức độ thiệt hại ước tính từ 30 triệu đồng đến 100 triệu đồng mỗi hộ.
Nhưng chủ đầu tư là công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên Sico 501 BOT 26.
Không nhận trách nhiệm bồi thường mà chỉ hỗ trợ mỗi gia đình từ 3 đến 5 triệu đồng. Trong cái thời gian mà thi công là người ta dùng nhiều cái phương tiện máy lu, máy múc, máy đầm, độ rung chuyển quá lớn, cho nên là bức tường trong nhà là nó chuyển động, nó rung thấy luôn. Chúng tôi là phải ra khỏi nhà luôn, bởi vì cái tính mạng của con người.
Không thể làm ra được, chúng tôi phải an toàn cái tính mạng con người trước đã. Tức là nếu mà tổng thiệt hại thì bây giờ thực sự mà nói là tôi xây cái nhà này chục năm nay rồi, đã 750 rồi. Năm 2016, hàng chục hộ dân ở đây đã yêu cầu các đơn vị thi công đánh giá thiệt hại nhà cửa của họ và có bồi thường thỏa đáng.
Đại diện chủ đầu tư ký cam kết cùng các đơn vị có chức năng giám định thiệt hại, bồi thường cho người dân trước ngày 31 tháng 5 năm 2017. Đến nay, đại diện trạm thu phí BOT EAK lại cho rằng.
năm hai nghìn mười sáu hàng chục hộ dân ở đây đã yêu cầu các đơn vị thi công đánh giá thiệt hại nhà cửa của họ và có bồi thường thỏa đáng

năm hai nghìn mười bảy hàng chục hộ dân ở đây đã yêu cầu các đơn vị thi công đánh giá thiệt hại nhà cửa của họ và có bồi thường thỏa đáng
Được chủ đầu tư dự án BOT EAK hứa sẽ đền bù thiệt hại thỏa đáng nên 20 hộ dân ở đây đã không ngăn cản đơn vị thi công khi làm hư hỏng nhà cửa của họ.
Tuy nhiên, sau hơn 3 năm, hàng chục hộ dân này vẫn mòn mỏi chờ đợi để phải nơm nớp sống trong những ngôi nhà hễ mưa xuống thì ngập nước.
Đề nghị cơ quan chức năng tỉnh Đắk Lắk sớm có phương án xử lý để người dân yên tâm, ổn định cuộc sống và sản xuất.